Mùa rươi tại Hải Dương bắt đầu từ ngày 20 tháng 9 âm lịch đến mùng 5 tháng 10 âm lịch hàng năm.
Vụ dươi năm nay tại các địa phương trong tỉnh cho năng suất cao.
Mang lại nguồn lợi kinh tế lớn cho người dân.
Những ngày này, từ 18 giờ tối đến 23 giờ đêm, ông Lê Văn Quạt ở thôn Tú Y, xã Vĩnh Lập.
Huyện Thanh Hà luôn túc trực tại ruộng để thu hoạch vụ rươi.
Những mẻ rươi sau khi được nhấc từ dưới mặt nước lên sẽ được các thương lái mua vận chuyển.
Đi tiêu thụ ở các tỉnh lân cận.
Mỗi một sào nó 30 cân. Ví dụ bình quân một nhà như 55 thôi.
Bình quân 6 mẫu 36 1 tấn 8 này.
Nhân giá tươi đầu như năm nay nó rơi vào 35 này, như hôm nay đây.
Rươi là một nguồn lợi thủy sản hoàn toàn tự nhiên.
Mang lại giá trị kinh tế cao mà không tốn kém nhiều về chi phí đầu tư.
Trung bình, mỗi hectare khai thác rươi cho thu nhập khoảng 200 triệu đồng một vụ.
Hiện nay, tỉnh Hải Dương có khoảng 400 hectare khoanh vùng canh tác rươi.
Ở các huyện Tứ Kỳ, Thanh Hà, Kim Thành, Kinh Môn.
Và thành phố Chí Linh.
Cộng đồng ở cái vùng đó còn phải nghiên cứu đến cái từng con nước thủy triều.
Thứ hai nữa là nghiên cứu đến có cái ý thức bảo vệ đối với những đối tượng.
Mà khai thác thủy sản ở cái sông mà liền với lại cái khu vực đó.
Ví dụ như là dùng sung điện, ví dụ như dùng hóa chất.
Rươi là loại thủy sản yêu cầu chất lượng nguồn nước.
Và môi trường đất ruộng phải sạch, hoàn toàn không có hóa chất.
Để bảo vệ nguồn lợi thủy sản này, các cơ quan chức năng cần bảo đảm chất lượng nguồn nước của các sông.
Kịp thời phát hiện và xử lý các cá nhân, doanh nghiệp gây ô nhiễm nguồn nước.
Làm ảnh hưởng tới môi trường sinh sống của rươi.